Cà Mau tiếp tục triển khai dự án phát triển nuôi trồng thủy sản bền vững và bảo vệ môi trường.
Đồng thời nhân rộng các mô hình nuôi tôm có hiệu quả tại các vùng nuôi của dự án CRSD.
Dự án được triển khai về thực hành nuôi trồng thủy sản bền vững với các hoạt động nâng cấp an toàn sinh học vùng nuôi.
Nâng cao chất lượng con giống, tăng cường hệ thống thú y thủy sản, đa dạng hóa nuôi trồng thủy sản, giám sát chất lượng nước.
Đến nay, đã triển khai được 102 điểm trình diễn mô hình có hiệu quả để nhân rộng tại các vùng nuôi dự án CRSD.
Tỷ lệ thành công bình quân đạt trên 65.
Các mô hình trình diễn này hiện nay đang tiếp tục triển khai, gồm nuôi tôm thẻ chân trắng bảo đảm an toàn sinh học.
Thông qua sử dụng cá rô phi và chế phẩm sinh học để cải tạo môi trường.
Nuôi tôm sú mật độ thấp, bảo đảm an toàn sinh học, nuôi cua chuyên canh và nuôi cua kết hợp.